Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Sáng ngày 2 tháng 7, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đồng Nai đã đến thăm hỏi.
Và tặng quà cán bộ chiến sĩ lực lượng liên ngành đang làm nhiệm vụ.
Tại các điểm cách ly, phong tỏa phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã trao tặng 170 lít dung dịch sát khuẩn.
Gói thuốc uống bổ sung ion và 10 thùng nước bổ sung khoáng chất.
với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thống Nhất.
Để hỗ trợ lực lượng phòng dịch, đồng thời đã trực tiếp đến thăm hỏi động viên cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng liên ngành đang làm nhiệm vụ tại các chốt cách ly phong tỏa.
Vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ, quyết tâm cùng cả nước đẩy lùi dịch Covid-19.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 và công tác phòng chống dịch Covid-19.
Vẫn còn nhiều khó khăn, hoạt động trên có ý nghĩa rất thiết thực.
Tiếp thêm nghị lực cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, góp phần xây dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an Đồng Nai bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.